Ngày 26 tháng 3, nhận được thông tin từ tàu cá mang số hiệu NA 90314 TS đang bị hỏng máy.
Thả trôi trên khu vực biển cách phía nam đảo Bạch Long Vĩ 30 hải lý. Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát.
Đến 23 h 45 phút cùng ngày, tàu cảnh sát biển 9004 đã tiếp cận được tàu cá NA 90314 TS trong điều kiện gió.
Đông bắc cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, biển động mạnh. Tàu cảnh sát biển 9004 đã cử tổ công tác sang tàu bị nạn.
Kiểm tra, chăm sóc y tế, động viên tinh thần, cung cấp nhu yếu phẩm cho các thuyền viên và tiến hành.
Kéo tàu bị nạn. Tàu cá NA 90314 TS gồm 8 thuyền viên do anh Hoàng Đình Thành, 36 tuổi, quê xã Sơn Hải.
huyện quỳnh ngọc
Lưu, Nghệ An làm thuyền trưởng, đang đánh bắt hải sản tại khu vực này thì bị hỏng máy.
Vỡ hộp số, không thể khắc phục được. Hiện tàu cảnh sát biển 9004 đang tổ chức lai kéo tàu bị nạn về lạch quen.
Quỳnh Lưu, Nghệ An và tiến hành bàn giao cho cơ quan chức năng. Dự kiến khoảng 23 h ngày 27 tháng 3.
Tàu cảnh sát biển 9004 sẽ lai kéo tàu NA 90314 TS về đến Lạch Quen.